Cùng tham gia cuộc hỗn chiến để giải quyết mâu thuẫn, một nhóm người trong nhóm khi bỏ chạy, một người ở trong nhóm khi bỏ chạy đã không may bị tai nạn giao thông tử vong.
Và đây là vụ việc vừa xảy ra tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã điều tra làm rõ hai nhóm người gây ra vụ hỗn chiến này.
Đáng chú ý là các đối tượng tham gia đều là các thanh thiếu niên học sinh với tuổi đời còn rất trẻ.
Tất cả số thanh thiếu niên học sinh này mới từ 16 đến 19 tuổi, trong đó có nhiều em đang là học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Lê Trùng Dương là học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Chu Văn An.
Có xảy ra mâu thuẫn từ trước với Châu Thành Đạt là học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Lê Duẩn.
Ngày bốn tháng 1, hai người đã lên mạng xã hội Facebook nhắn tin hẹn vào tối cùng ngày sẽ đến khu vực trước cổng trường Huỳnh Thúc Kháng.
Ở phường Khánh Xuân để hỗn chiến giải quyết mâu thuẫn.
Đến 19 h 30 phút cùng ngày, nhóm của Dương khoảng 30 người cầm theo nhiều loại hung khí như dao, gậy gộc, gạch đá đến địa điểm đã hẹn để đánh nhau với nhóm của Đạt. Dạ, mâu thuẫn là hôm bữa vô E Cao chơi bị bên đám bạn Đạt đập đánh. Dạ, qua một thời gian thì bọn em lập một nhóm trên Facebook ạ, với mục đích để nhắn tin rủ.